Do ảnh hưởng của mưa lũ trong thời gian vừa qua, dọc bờ sông Danh chảy qua địa bàn xã Đức Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình đã xuất hiện nhiều điểm sạt lở gây nguy hiểm.
Tại nhiều nơi, tình trạng sạt lở ăn sâu vào nhà dân và khiến cho nhiều hộ dân không chỉ đứng trước nguy cơ mất nhà tài sản mà thậm chí còn ảnh hưởng đến tính mạng.
Những ngày gần đây, gia đình anh Mai Trung thôn Đức Phú 1, xã Đức Hóa, huyện Tuyên Hóa cũng như nhiều gia đình khác đứng ngồi không yên khi chứng kiến cảnh dọc bờ sông Gianh bị sạt lở nghiêm trọng.
Tại nhiều nơi, điểm sạt lở ăn sâu vào ngay sát nhà, tạo thành một hố sâu sát chân tường, khiến người dân hết sức hoang mang lo lắng. Rồi bây tôi cũng không nghĩ là em sạt lở máu như vậy vậy. Đến khi tập lúc 7-8 giờ thì thấy là sạt lở một cái là bây tôi chạy ra thì cả một dãy này.
Theo thống kê tại xã Đức Hóa, huyện Tuyên Hóa, trong 11 thôn thì có 6 thôn sống dọc bờ sông Gianh và đều chịu ảnh hưởng của sạt lở.
Trong đó có hơn 30 hộ cần phải di rời vì tình trạng sạt lở đã ăn sâu đến sát nhà.
Hiện có gần 10 hộ dân bị sạt lở nghiêm trọng, cần được di rời khẩn cấp. Giải pháp trước mắt thì chúng tôi cũng đã chỉ đạo di dời các cái hộ chịu ảnh hưởng đến ở trạm.
hiện có gần mười thôn sống dọc bờ sông danh và đều chịu ảnh hưởng của sạt lở

hiện có gần mười thôn sống dọc bờ sông danh và đều chịu ảnh hưởng của sạt lở